Đảm bảo không tụ tập nơi đông người, tiến hành tổ chức tiêm vaccine đầy đủ, đảm bảo cho Tết Nguyên đán sắp tới.